Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định phê duyệt nhiệm vụ quy hoạch chung xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu, tỉnh Sơn La đến năm hai nghìn.
Khu du lịch quốc gia Mộc Châu được xây dựng trở thành một trong những động lực phát triển du lịch miền núi phía Bắc.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân và bảo đảm an ninh quốc phòng.
Theo quyết định, phạm vi nghiên cứu quy hoạch xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu nằm trên địa bàn hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Với tổng diện tích tự nhiên là 206.150 hectare.
Phạm vi nghiên cứu quy hoạch chung xây dựng trung tâm du lịch trọng điểm gồm 3 khu.
Trung tâm nghỉ dưỡng Mộc Châu, Trung tâm du lịch sinh thái Mộc Châu, Trung tâm vui chơi giải trí Mộc Châu với quy mô khoảng 1.500 ha.
Mục tiêu quy hoạch xây dựng nhằm phát huy các giá trị về cảnh quan thiên nhiên, văn hóa dân tộc, bản sắc địa phương.
Đáp ứng nhu cầu xây dựng và phát triển du lịch của vùng trung du miền núi Bắc Bộ.
Cũng như cả nước, định hướng tổ chức không gian, quy hoạch sử dụng đất, hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Vệ sinh môi trường, hạ tầng xã hội và dịch vụ đồng bộ cho khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Làm cơ sở pháp lý để quản lý xây dựng và kiểm soát phát triển khu du lịch quốc gia Mộc Châu theo quy hoạch.
Tạo điều kiện khai thác các bước dự án và đầu tư xây dựng tiếp theo.